Tỉnh Hà Nam đã tổ chức lễ phát động cuộc thi tìm hiểu lịch sử văn hóa Hà Nam năm 2019.
Cuộc thi nhằm tuyên truyền giáo dục sâu rộng về truyền thống lịch sử văn hóa con người Hà Nam đến các tầng lớp nhân dân trong tỉnh.
Góp phần nâng cao ý thức trách nhiệm trong việc gìn giữ và phát huy các giá trị truyền thống lịch sử văn hóa của quê hương Hà Nam.
Cuộc thi tìm hiểu lịch sử văn hóa Hà Nam năm 2020 diễn ra từ tháng 6 đến hết tháng 10 năm 2020.